Do liên quan đến sự điều chỉnh trong cải cách tiền lương nên có một số thay đổi về chính sách, trong đó có bảo hiểm y tế kể từ ngày 1 tháng 7 2019.
Dưới đây là tổng hợp những điểm mới đáng chú ý về chính sách bảo hiểm y tế sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 2024, người dân cần biết để đảm bảo quyền lợi của mình. 1.
Thẻ bảo hiểm y tế được tích hợp vào thẻ căn cước.
Theo quy định tại Điều 22 Luật Căn cước, thông tin thẻ bảo hiểm y tế sẽ được tích hợp vào thẻ căn cước cấp từ ngày 1 tháng 7 2024 theo đề nghị của công dân.
Việc sử dụng thông tin đã được tích hợp vào thẻ căn cước có giá trị tương đương như việc cung cấp thông tin hoặc sử dụng giấy tờ chứa thông tin đó trong thực hiện thủ tục hành chính, dịch vụ công, các giao dịch và hoạt động khác.
Theo đó, khi tích hợp thông tin thẻ bảo hiểm y tế vào thẻ căn cước, người dân có thể dùng thẻ căn cước để khám, chữa bệnh và thực hiện các thủ tục về bảo hiểm y tế.
Người dân được tích hợp thông tin thẻ bảo hiểm y tế vào thẻ căn cước khi có nhu cầu hoặc khi thực hiện việc cấp, cấp đổi, cấp lại thẻ căn cước.
Việc khai thác thông tin thẻ bảo hiểm y tế tích hợp trong thẻ căn cước được thực hiện bằng cách sử dụng thiết bị chuyên dụng.
Thay đổi mức đóng bảo hiểm y tế hộ gia đình, học sinh, sinh viên.
Từ ngày 1 tháng 7 2024 thực hiện cải cách tiền lương, do đó, từ thời điểm này sẽ có hướng dẫn mới về mức đóng cũng như mức hưởng bảo hiểm y tế hộ gia đình, học sinh sinh viên.
Theo điểm E khoản 1 điều 7 Nghị định 146/2018 Nghị định Chính phủ quy định mức đóng bảo hiểm y tế hộ gia đình theo tháng như sau.
Người thứ nhất đóng bằng 4,5% mức lương cơ sở, người thứ hai, thứ ba, thứ tư đóng lần lượt bằng 70%, 60%, 50% mức đóng của người thứ nhất.
Người thứ năm trở đi đóng bằng 40% mức đóng của người thứ nhất.
Đối với học sinh, sinh viên, mức đóng bảo hiểm y tế hàng tháng bằng 4,5% mức lương cơ sở.
Ngân sách nhà nước hỗ trợ 30%, học sinh sinh viên tự đóng 70%.
3. Thay đổi mức đóng bảo hiểm y tế, mức hưởng chi phí khám chữa bệnh.
Hiện nay, mức đóng bảo hiểm y tế được tính theo mức lương cơ sở.
Người có thẻ bảo hiểm y tế khi đi khám chữa bệnh mà chi phí khám chữa bệnh với chi phí thấp hơn 15% mức lương cơ sở.
Thì được bảo hiểm y tế chi trả 100% chi phí khám chữa bệnh, theo quy định tại điểm D khoản 1, điều 14 Nghị định 146/2018 Nghị định Chính phủ.
Mức lương cơ sở đang được áp dụng tại thời điểm này là 1,8 triệu đồng trên một tháng.
Tuy nhiên, theo nghị quyết 104/2023, Quốc hội đã chính thức thông qua thời điểm thực hiện cải cách tiền lương.
bãi bỏ chế độ tiền lương tính theo mức lương cơ sở từ ngày một một bảy hai nghìn hai mươi bốn
Tháng 7 2024. Như vậy, kể từ thời điểm này, mức đóng bảo hiểm y tế và mức hưởng chi phí khám chữa bệnh có thể sẽ bị ảnh hưởng.
Theo sự thay đổi của lương cơ sở.
Hiện nay, vẫn chưa có văn bản chính thức quy định mức đóng thẻ bảo hiểm y tế cụ thể từ ngày 1 tháng 7.
Bổ sung thêm đối tượng được hỗ trợ tiền đóng bảo hiểm y tế.
Khoản 2 điều 32 Luật Lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 2024.
Đã bổ sung người tham gia lực lượng tham gia bảo vệ an ninh, trật tự ở cơ sở là đối tượng được nhà nước hỗ trợ đóng bảo hiểm y tế.
Trong đó, điều 23 luật này nêu rõ, người tham gia lực lượng tham gia bảo vệ an ninh, trật tự tại cơ sở.
Được hưởng tiền hỗ trợ tiền đóng bảo hiểm y tế và bảo hiểm xã hội tự nguyện theo mức do Hội đồng nhân dân cấp tỉnh quyết định. Điều.
24 luật này hướng dẫn thêm, khi người tham gia lực lượng tham gia bảo vệ an ninh, trật tự ở cơ sở bị ốm đau.
Bị tai nạn, chết, bị thương khi thực hiện nhiệm vụ đã tham gia bảo hiểm y tế và đủ điều kiện hưởng bảo hiểm.
Thì được chi trả chế độ từ quỹ bảo hiểm theo quy định của pháp luật.
Người chưa tham gia bảo hiểm y tế mà bị ốm đau, bị tai nạn, bị thương thì được hỗ trợ thanh toán chi phí khám bệnh, chữa bệnh.
Công dân Việt Nam có nguyện vọng và có các tiêu chuẩn.
Điều kiện sau đây được xem xét, tuyển chọn tham gia lực lượng tham gia bảo vệ an ninh, trật tự ở cơ sở.
Người từ đủ 18 tuổi đến đủ 70 tuổi.
Người trên 70 tuổi mà bảo đảm sức khỏe thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã xem xét, quyết định trên cơ sở đề nghị của công an cấp xã.
Có lý lịch rõ ràng, phẩm chất đạo đức tốt, bản thân và gia đình chấp hành tốt chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách và pháp luật của nhà nước, không đang bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Đang chấp hành án hình sự ở xã, phường, thị trấn, chấp hành biện pháp tư pháp hoặc chấp hành biện pháp xử lý hành chính.
Có bằng tốt nghiệp hoặc đã hoàn thành chương trình giáo dục trung học cơ sở trở lên.
Đối với khu vực biên giới, miền núi, hải đảo, vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số thì có thể tuyển chọn người đã học xong chương trình giáo dục tiểu học.
Đang thường trú, tạm trú từ một năm trở lên và thường xuyên sinh sống tại nơi công dân nộp đơn.
Đề nghị tham gia lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở.
Trường hợp đã có thời gian phục vụ trong công an, quân đội, công an xã bán chuyên trách đã kết thúc nhiệm vụ.
Công an am hiểu về phong tục tập quán, có uy tín trong cộng đồng dân cư hoặc đã cùng tham gia lực lượng tham gia bảo vệ an ninh.
Trật tự cơ sở thì phải đang thường trú hoặc tạm trú tại nơi nộp đơn đề nghị tham gia lực lượng tham gia bảo vệ an ninh, trật tự ở cơ sở.
Có đủ sức khỏe theo giấy chứng nhận của cơ sở khám chữa bệnh, căn cứ điều 13 Luật Lực lượng tham gia bảo vệ an ninh, trật tự ở cơ sở.